Tuyến giao thông vào địa bàn hai xã Phước Thành và Phước Lộc, huyện Phước Sơn cơ bản đã thông.
Tuy nhiên, hiện mọi thứ vẫn còn ngổn ngang và phải mất thời gian dài mới có thể khôi phục được.
Trước mắt, tỉnh Quảng Nam đang khẩn trương huy động nguồn lực.
Triển khai nhiều giải pháp khắc phục hậu quả lũ lụt nhằm sớm ổn định đời sống của nhân dân.
Gần một tháng xảy ra sạt lở gây cô lập ở hai xã Phước Thành và Phước Lộc của huyện Phước Sơn.
Đến nay, tuyến giao thông huyết mạch vào hai xã đã được lực lượng chức năng khơi thông.
Tuy nhiên, vẫn còn nhiều vị trí có nguy cơ xảy ra sạt lở.
Hiện tỉnh Quảng Nam vẫn tiếp tục gia cố để bảo đảm an toàn giao thông.
Nhằm phục vụ công tác cứu trợ, ổn định đời sống của nhân dân. Chúng ta cũng đang rất là lo lắng và phải tìm nhiều cái giải pháp để mà đảm bảo an toàn tuyệt đối cho các phương tiện lưu thông cũng như người dân đi trên các.
Để bảo đảm đời sống cho nhân dân, đến nay các lực lượng chức năng đã bố trí 27 nhà tạm cho nhân dân ở xã Phước Thành.
Vận chuyển trên 52 tấn gạo, hỗ trợ 1,8 tỷ đồng tiền mặt, bảo đảm lương thực trong vòng 3 tháng cho người dân địa phương.
Đồng thời huy động lực lượng giúp nhân dân tháo dọn nhà cửa, đường xá, dọn vệ sinh, khám chữa bệnh cho người dân.
Còn tại xã Phước Lộc, bên cạnh tiếp tục tìm kiếm 4 người còn mất tích.
Những ngày qua, các lực lượng đã làm 13 nhà tạm cho các hộ tại thôn 1 và thôn 3.
Qua cái việc sạt lở lần này thì sẽ có một cái cuộc họp để bàn về vấn đề đảm bảo phát triển dân sinh.
Đảm bảo phát triển hạ tầng khu vực miền núi như thế nào để ổn định lâu dài.
Có thể thích ứng được với cái tình hình thiên tai và biến đổi khí hậu nó đang ngày càng khốc liệt như hiện nay.
Từ sau cơn bão số 9 đến nay, cùng với quân khu 5, các cơ quan chức năng của tỉnh Quảng Nam.
Đã giúp huyện Phước Sơn khẩn trương khắc phục cơ sở hạ tầng thiết yếu để bảo đảm các điều kiện làm việc.
Ổn định đời sống nhân dân.
Tuy nhiên, về lâu dài, sắp đến tỉnh Quảng Nam sẽ tiến hành khảo sát.
Tìm địa điểm để bố trí tái định cư, đất sản xuất và động viên nhân dân đến nơi an toàn.